Thời điểm được xác định là F1, có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín. Thực hiện cách ly y tế tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nơi lưu trú trong 7 ngày tiếp theo và nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K.
Những người tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín, thẻ vàng trên sổ sức khỏe điện tử.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng của cơ quan có thẩm quyền cấp, liều cuối cùng tiêm trong.
Thời gian ít nhất 14 ngày tính đến thời điểm được xác định là F1, thực hiện cách ly y tế 10 ngày.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong thời gian 7 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Với những người chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín, thực hiện cách ly y tế 14 ngày.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong 14 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Báo cho cơ quan y tế nếu có dấu hiệu bất thường, ho sốt khó thở.
Đau rát họng.
Đồng thời, những người này cũng phải thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp real-time PCR mẫu đơn 3 lần.
Lần một khi bắt đầu thực hiện cách ly, lần hai là vào ngày thứ bảy và lần ba vào ngày thứ 13.
Thành phố Hà Nội đang có phương án phù hợp nhất cho tình hình dịch hiện tại và sắp tới.
Quan trọng hơn hết vẫn là ý thức của người dân trong việc phòng chống dịch bệnh.
Trên đây là tin tức mới nhất về tình hình phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.